Đây là một kênh báo tin hiệu quả, góp phần giúp lực lượng chức năng xử lý kịp thời các sự cố của người dân.